Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với tin tức thời sự mới nhất.
Trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ phóng hỏa đốt nhà vì oán hận người yêu.
Xảy ra ở phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm.
Trong các video trước chúng tôi đã chia sẻ.
Vụ cháy gây nên nhiều thiệt hại khi có một người tử vong và 5 người bị thương.
Cùng 7 người được hướng dẫn thoát nạn an toàn.
Tuy nhiên, theo thông tin cập nhật mới nhất,
Hiện tại một người trong số đó đã bị bỏng nặng, phải thở máy, tiên lượng xấu.
Về phía nạn nhân thứ nhất đã tử vong, gia đình cũng đang tiến hành các thủ tục tang lễ.
Như chúng tôi đã đưa tin về vụ cháy lớn xảy ra tại ngõ 60 Phú Đô tối ngày 31 tháng 3.
Nghi phạm gây ra vụ việc đã bị bắt là Trần Thị Thanh Hải, sinh năm 1993, quê Nam Định.
Được biết, nguồn cơn dẫn đến sự việc đáng tiếc là vì suy nghĩ bị gia đình bạn trai ngăn cản.
Nên Hải nảy sinh ý định trả thù, ra tay mua xăng châm lửa đốt cả tòa nhà 6 tầng.
Nơi người yêu đang ở trọ. Vụ hỏa hoạn khiến một người tử vong và 5 người bị thương.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng chức năng đã cứu được 5 người.
Trong đó có 4 trẻ em bị thương và đưa đi cấp cứu kịp thời, hướng dẫn thoát nạn an toàn cho 7 người.
Có thể thấy chỉ vì suy nghĩ nhất thời dẫn đến hành động thiếu suy nghĩ gây ra hậu quả vô cùng nặng nề.
Mà có lẽ chính bản thân nghi phạm cũng không thể tưởng tượng nổi tội ác do đôi bàn tay mình gây nên.
Cụ thể trong đó, có một trường hợp tử vong thương tâm khiến nhiều người không khỏi xót xa cho cô gái xấu số.
Đang mang trong mình một sinh linh bé bỏng 2 tháng tuổi.
Khi ngọn lửa bùng cháy lên cũng là khi quyền được sống, quyền được đến với thế giới này.
Của hai số phận bị tước đoạt.
Không khí tang thương bao trùm thôn An Hòa, xã Tản Lĩnh, huyện Ba Vì, Hà Nội.
Quê nhà của cô gái Ngờ Thờ Mờ A, sinh năm 1997.
Nạn nhân tử vong trong vụ cháy nhà ở Phú Đô, Nam Tử Liêm.
Rất nhiều người thân hàng xóm đã có mặt để chia buồn trước nỗi đau của gia đình.
Bố mẹ MA làm nghề tự do nên điều kiện kinh tế ở mức trung bình.
Như đã tần tảo nuôi.
Ma và hai người em học đại học đầy đủ.
Vốn là con gái cả, nên từ nhỏ MA luôn là người con, người chị gương mẫu, tấm gương cho các em noi theo.
Bố của nạn nhân, ông NMD xót xa kể.
Cách đây ít ngày, cháu xuống chỗ nhà trọ để cùng bạn trai cọc tiền mua chung cư.
Sang tháng hai đứa sẽ làm đám cưới.
Vậy mà bây giờ lại xảy ra cơ sự này.
Là nỗi đau quá lớn với gia đình.
Một người hàng xóm nói và cho biết.
Mẹ của cháu M.A đã ngất mấy lần từ khi biết con gặp nạn.
Cháu nó MA.
Ngoan ngoãn lễ phép, dân làng chúng tôi ai cũng quý.
Khi nghe tin cháu gặp nạn, tôi vô cùng xót xa.
Tôi ra nhà cháu từ chiều qua để đón cháu về.
Và chia buồn cùng gia đình.
Anh Nguyễn Minh Đức, bố của MA xót xa kể.
Cách đây ít ngày, cháu xuống chỗ nhà trọ để cùng bạn trai cọc tiền mua chung cư.
Sang tháng hai đứa sẽ làm đám cưới.
Vậy mà giờ lại xảy ra cơ sự này.
Là nỗi đau quá lớn với gia đình.
Anh Đức cho biết.
Trong đêm 31 tháng 3.
Khi nghe tin khu trọ của chị gái bị hỏa hoạn.
Hai em của MA đã chạy sang bệnh viện để xem danh sách các nạn nhân.
Nhưng không thấy tên của chị.
Phép màu đã không xảy ra.
Sáng ngày 1 tháng 4 thì tin dữ ập xuống với gia đình.
Chỉ với một mồi lửa.
Đã thiêu rụi tương lai rộng mở của cả một đời người.
Cướp đi niềm vui hân hoan hạnh phúc của người chồng.
Người cha đang mong chờ một đám cưới viên mãn, hạnh phúc bên gia đình nhỏ.
Thương cho cô gái ấy.
Và cũng thật xót xa với cảnh người đầu bạc.
Phải tiễn người đầu xanh.
Người ra đi nhưng nỗi đau thì vẫn còn mãi.
Xót thương cho hoàn cảnh của cô gái.
Hy vọng ở nơi xa, hai mẹ con an lòng.
Và gia đình sẽ sớm nguôi ngoai.
Trước sự thiếu vắng của một người con hiếu thảo.
Dưới nhiều bài viết liên quan đến vụ việc.
Nhiều người cũng bày tỏ sự đau buồn.
Tiếc thương vô hạn với sự mất mát của nạn nhân.
Và cũng vô cùng bức xúc và phẫn nộ.
Trước hành động bốc đồng của nghi phạm.
Chỉ một giây phút thiếu suy nghĩ.
Dẫn đến hậu quả khôn lường.
Kẻ tổn thương lại làm tổn thương người khác.
Hành động bắt nguồn từ oán hận tình cảm một người.
Lại gây nên nỗi đau đớn thể xác.
Và tinh thần cho biết bao người.
Thậm chí cướp đi cả cơ hội sống.
Của hai con người vô tội.
Và cũng chỉ với một mồi lửa.
đã khiến cho một bệnh nhân 30 tuổi bỏng nặng.
Tình trạng nguy kịch, nguy hiểm tính mạng.
Sáng ngày 1 tháng 4.
Đại diện kíp cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Hồng Ngọc Hà Nội cho hay.
Tối qua, phòng cấp cứu của viện này.
Tiếp nhận 8 bệnh nhân.
Bốn trường hợp phải chuyển viện điều trị vì nguy cấp.
Trong đó có ba mẹ con trong một gia đình.
Nạn nhân thứ hai trong vụ việc này.
Cũng đang được rất nhiều người quan tâm.
Mặc dù là thanh niên 30 tuổi.
Tuy nhiên, anh này đang bị bỏng nặng.
Phải thở máy và tiên lượng rất xấu.
Bác sĩ Trần Thị Diệu Hiền cho biết.
Khoa hồi sức cấp cứu Bệnh viện Bỏng Quốc gia.
Có 4 bệnh nhân cấp cứu viện bỏng.
Trong đó trường hợp bệnh nhân Nguyễn Mạnh Dê.
Tuổi bị bỏng rất nặng.
Hiện tại bệnh nhân này đang chưa thoát sốc.
Phải thở máy, đang nguy hiểm đến tính mạng.
Còn lại ba mẹ con trong một gia đình.
Cháu bé út 2 tuổi bị bỏng 15.
Cháu lớn và mẹ nhẹ hơn.
Hiện tại tình hình sức khỏe của các nạn nhân.
Vẫn đang được theo dõi sát sao.
Nếu như phép màu đã không xảy ra.
Với nạn nhân thứ nhất quê ở Ba Vì.
Hy vọng phép màu sẽ xảy ra với anh Nguyễn Mạnh Dê.
Một người vô can vô tội trong vụ việc này.
Tội ác của nghi phạm gây nên.
Sẽ phải đền bù thích đáng.
Chúng ta cầu nguyện những điều tốt đẹp nhất.
Sẽ đến với nạn nhân này.
Và cùng chia sẻ nỗi đau mất mát người thân.
với gia đình cô gái sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Có những vụ việc đau lòng.
Mà người xa lạ như chúng ta.
Cũng không kìm nổi cảm xúc.
Người phạm tội thì phải chịu đền tội.
Vậy những nỗi đau xót xa từ những sự ra đi.
Ai sẽ là người chịu?
Hay ngoài gia đình, người thân của họ đây?
Có đôi khi trên đời này.
Thứ đắt nhất, đáng sợ nhất lại chính là lòng người.
Nay yêu tha thiết.
Mai cũng có thể tự tay sát hại người mình yêu.
Chỉ vì không được sở hữu.
Không còn chung đường, không còn cảm giác được quan tâm.
Theo thạc sĩ tâm lý học Quỳnh Nguyễn.
Chỉ vì những suy nghĩ cuồng yêu, ái kỷ.
Một hội chứng ám ảnh tâm lý.
Đáng sợ được các chuyên gia cảnh báo.
Trong vụ cháy ở Phú Đô.
Kẻ điên tình đã ra tay đốt phòng trọ.
Nơi ở của bạn trai và anh họ bạn trai.
Chỉ vì bị gia đình ngăn cấm.
Nhưng mọi thứ không chỉ dừng lại.
Ở một mối quan hệ bao gồm hai người.
Nó đã cướp đi sinh mạng của một phụ nữ.
Mang thai 2 tháng đang chờ ngày vu quy.
Và bao người vô can phải liên lụy.
Hay trong vụ hỏa hoạn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh cùng ngày.
Nam thanh niên cũng sẵn sàng đổ 18 lít xăng.
Thiêu rụi ngôi nhà của bạn gái.
Chỉ vì nóng giận tức thời.
Vụ việc chỉ gây tổn thất về tài sản.
Nhưng tương lai xa, nếu vẫn giữ tính cách bốc đồng.
Khi không đòi hỏi được mọi thứ theo ý mình.
Thì không thể tưởng tượng được.
Câu chuyện sẽ đi xa đến đâu.
Thạc sĩ tâm lý học Quỳnh Nguyễn.
Hiện là quản lý trung tâm hỗ trợ tâm lý.
Cộng đồng SPC nhận định.
Cuồng yêu là một hội chứng tâm lý tâm thần.
Cuồng yêu cũng được xem là một bệnh lý.
Thể hiện qua hoang tưởng ghen tuông.
Triệu chứng của căn bệnh này khá rộng.
Có người thường xuyên mất ngủ.
Hoặc khi ngủ thì thường xuyên mơ về người họ yêu.
Có người ngày đêm suy nghĩ.
Mơ tưởng viễn cảnh tương lai với người yêu.
Họ thường xuyên gặp khó khăn.
Cho việc hoàn thành các công việc.
Vì đầu óc chỉ tập trung vào người họ yêu.
Có người cuồng đến mức bản thân kiểm soát.
Quá mức các hành động và cuộc sống của người yêu.
Thậm chí, có người tự ngược đãi bản thân.
Hoặc sát hại người yêu.
Khi cảm thấy nghi ngờ người yêu có hành động phản bội.
Hoặc cảm thấy người yêu không còn dành tình cảm cho mình nữa.
Dù người cuồng yêu.
Họ yêu người yêu của họ nhiều.
Muốn sở hữu người yêu.
Nhưng lại có ý định sát hại người mình yêu.
Khi tình yêu của họ đứng trên bờ vực đổ vỡ.
Bởi người mắc chứng cuồng yêu.
Thường là người có nhân cách ái kỷ.
Tức là họ yêu bản thân mình quá mức.
Họ đã có thói quen với việc được nuông chiều.
Muốn là phải được.
Khi yêu, họ cũng có tâm lý muốn được đáp ứng tình cảm của mình.
Không chấp nhận thất bại.
Muốn sở hữu người yêu.
Và điều khiển người yêu theo ý muốn của bản thân mình.
Họ bất chấp mọi thứ.
Bất chấp cả tính mạng của bản thân.
Coi thường pháp luật chỉ nhằm mục đích thỏa mãn.
Thói ích kỷ của mình.
Trong vụ cháy ở Phú Đô.
Có người đánh giá nếu chàng trai ấy không bỏ cô gái.
Né tránh cô gái.
Khi cô nói cô có thai.
Thì đã không dẫn đến hành động quá khích.
Thế nhưng chị Quỳnh Nguyễn đánh giá.
Bản thân cô gái đang hoảng loạn.
Và có nhiều lời khai chưa chính xác.
Nên chưa vội để đưa ra ý kiến kết luận.
Cô ta không có thai như khai báo là một ví dụ.
Tuy nhiên, ở góc độ tâm lý.
Khi nghiên cứu về chứng cuồng yêu.
Thì tôi thấy những người mắc chứng này.
Rất dễ bị kích động.
và dẫn đến những hành động ngông cuồng.
Mất kiểm soát khi điều họ mong muốn không được đáp ứng.
Cú sốc chia tay cũng có thể là một nguyên nhân.
Dẫn đến hành vi mất kiểm soát của cô gái trên.
Có lẽ vấn đề này.
Liên quan đến sự lý tưởng hóa trong tình yêu.
Khi bạn đánh giá quá cao.
Kỳ vọng quá nhiều.
Kết quả xấu sẽ tác động đến hành vi của bạn.
Sự lý tưởng hóa này không thể bị phá vỡ.
Và chúng ta rất khó để thực sự nhìn thấu.
Một người trong thế giới thực của họ.
Quá trình từ bỏ và chấp nhận thực tế.
Là một hành trình khó khăn.
Bởi vì để từ bỏ những kỳ vọng.
Người ta phải đối mặt với những thực tế rất khắc nghiệt.
Quý vị thân mến.
Hai vụ việc điển hình trên cũng là lời nhắc.
Nhở cho các bạn trẻ khi yêu.
Cần tìm hiểu kỹ hơn về đối phương.
Trước khi xác nhận bắt đầu một mối quan hệ.
Yêu bản thân không có nghĩa là sẽ nuông chiều.
Mọi ý muốn của bản thân.
Mà cần sống có trách nhiệm với mỗi quyết định của bản thân.
Với gia đình và xã hội.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những tin.
Tức mới nhất trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống tiếp theo.